Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày chín tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc mới.
Đây là những trường hợp các chuyên gia từ Ấn Độ và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 9 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.105 ca.
Trong ngày, có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong 1.105 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.024 ca.
Số ca còn đang điều trị là 46 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.250 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 276 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.549 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 2.425 người.